Liên quan đến vụ tai nạn giao thông lật xe ô tô khách tại đèo Khánh Lê trên quốc lộ 27C.
Khiến cho bốn du khách người Trung Quốc tử vong và 9 người bị thương.
Và sáng nay ngày 19 tháng 7, đại diện Ủy ban An toàn giao thông quốc gia cùng lãnh đạo.
Ubnd tỉnh Khánh Hòa và đại diện lãnh sự quán Trung Quốc tại tp hcm.
Đã đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa để thăm hỏi và động viên nạn nhân trong vụ tai nạn.
Và cũng theo cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Khánh Vĩnh.
Lời khai ban đầu của tài xế Hồ Ngọc Hưng cho biết, nguyên nhân xe khách bị lật là do mất phanh.
Trên chặng đường hơn 3 km khi đang xuống dốc.
Theo đó, tại thời điểm xảy ra vụ tai nạn, trên xe khách có 24 người, trong đó có một tài xế.
Hai hướng dẫn viên người Việt và 21 du khách người Trung Quốc.
Bốn người tử vong trong vụ tai nạn được xác định đều là du khách quốc tịch Trung Quốc.
Và hiện công an huyện Khánh Vĩnh cũng đã tạm giữ xe khách để trưng cầu giám định an toàn kỹ thuật.
Kết quả test nhanh tài xế xe khách không có nồng độ cồn và âm tính.
Với ma túy, thời hạn kiểm định an toàn xe khách còn hiệu lực đến ngày 27 tháng 7.
Trích xuất dữ liệu thiết bị giám sát hành trình cho thấy.
Thời điểm cuối cùng lúc 14 h 47 chiều ngày 18 tháng 7, xe khách nêu trên.
Vận hành với tốc độ 45 km trên giờ tại đoạn đường cho phép tốc độ tối đa là 50 km trên giờ.
Và như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, đoàn du khách Trung Quốc nhập cảnh vào Việt Nam.
Tại sân bay Tân Sơn Nhất, tp hcm ngày 17 tháng 7 và đi thành phố Đà Lạt trong ngày.
Đến khoảng 15 h 20 chiều ngày 18 tháng 7 thì xảy ra tai nạn khi đang từ Đà Lạt xuống Nha Trang.